Trong phiên xét xử vào ngày hôm nay 20 tháng 3, các luật sư của bà Trương Mỹ Lan đề nghị làm rõ lời khai của cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB Võ Tấn Hoàng Văn khi cho rằng bà Lan chỉ đạo đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Theo đó, các luật sư đã công bố các lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB và bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng Cục 2 Ngân hàng Nhà nước.
Theo đó, lời khai của các bị cáo mâu thuẫn với nhau, từ đó luật sư yêu cầu cần đánh giá lại chứng cứ khách quan trong từng lời khai của các bị cáo.
Theo luật sư, bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã thừa nhận nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Chứng cứ chứng minh nguồn tiền bị cáo Lan chỉ đạo Nguyễn Phương Hồng, trợ lý của công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã qua đời, chuyển rồi rút đưa cho bị cáo Văn thì chỉ có lời khai duy nhất của Văn.
Vì vậy cần đánh giá thận trọng việc bị cáo Lan chỉ đạo đưa hối lộ.
Ngoài ra, không thể xác nhận bị cáo Lan chỉ đạo đưa hối lộ cho bị cáo Nhàn, trong khi đó bị cáo Văn không bị truy tố tội đưa hối lộ.
Quá trình điều tra thì cũng chưa chứng minh được ai là người chuyển tiền, rút tiền, quy đổi ra đô la Mỹ, đóng gói tiền vào thùng.
Những người này làm theo chỉ đạo của ai, có phải bị cáo Lan chỉ đạo hay không, cần làm rõ để không lọt người sót tội.
Về hậu quả của vụ án, luật sư đề cập đến vai trò của bị cáo Lan trong mối quan hệ với ngân hàng SCB bao gồm 3 điểm chính.
Vận động các cổ đông cũ của ba ngân hàng đồng thuận hợp nhất thành công thành ngân hàng SCB.
Cho mượn tài sản 15.000 tỷ đồng để làm tài sản thế chấp, kêu gọi cổ đông nước ngoài.
Do đó, luật sư nói rằng hoạt động điều hành là do hội đồng quản trị và lãnh đạo SCB chịu trách nhiệm.
Ngoài ra, luật sư cũng mong muốn hội đồng xét xử xem xét việc bà Lan nỗ lực đưa những tài sản của mình để khắc phục hậu quả.
Và ghi nhận công lao của bị cáo trong việc phát triển ngân hàng SCB. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo liên quan đường dây tín dụng đen qua các ứng dụng trên mạng xã hội quy mô hơn 20.000 tỷ đồng. Đường dây này đã tổ chức.
Tổ chức hoạt động cho vay với lãi suất từ 1.981% đến 2.346.
Một năm. Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại nhằm mục đích rửa tiền qua bất động sản.
Chuyển tiền trái phép ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Trong đó, cơ quan chức năng xác định Lu Wang là chủ mưu cầm đầu đường dây.
Thu lợi bất chính từ hoạt động cho vay lãi nặng hơn 6,7 tỷ đồng.
40 bị cáo được đưa ra xét xử trong giai đoạn 1 của vụ án.
Ngoài ra sẽ có 70 bị can khác.
Liên quan đến vụ án sẽ được đưa ra xét xử trong giai đoạn hai.
Dự kiến phiên tòa xét xử diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 3.
Sau nhiều ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước sáng nay đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sáu.
Cựu giám đốc CDC Bình Phước 3 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn hai bị cáo Lê Thành Bắc khoa dược và Đinh Thị Vân khoa xét nghiệm.
Tòa tuyên phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng nhưng được miễn hình phạt.
Theo cáo trạng, để phục vụ cho việc phòng chống dịch COVID-19 kịp thời.
Nguyễn Văn Sáu đã thỏa thuận thống nhất với Phan Quốc Việt, tổng giám đốc công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Về việc tạm ứng trước kit xét nghiệm sinh hóa phẩm của công ty này rồi mới hợp thực hóa thầu sau.
Để hợp thức hóa các gói thầu kit test từ tháng 2 đến tháng 9 năm hai nghìn.
Nguyễn Văn Sáu chỉ đạo Bắc, Vân và một số nhân viên CDC Bình Phước hợp thức hồ sơ thủ tục mua sắm 3 gói thầu.
Cho số hàng đã tạm ứng của công ty Việt Á với tổng trị giá hàng hóa hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó CDC Bình Phước đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 7,1 tỷ đồng của gói thầu đợt 1.
Theo cáo buộc, hành vi của Sáu, Bắc và Vân đã can thiệp trái pháp luật và hoạt động đấu thầu.
Vi phạm quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 5,1 tỷ đồng.
Cáo trạng cho thấy nhân viên công ty Việt Á chi 680 triệu đồng tiền hoa hồng cho Sáu, Bắc và Vân.
Trong đó Vân nhận 275 triệu đồng, Sáu nhận 270 triệu đồng và Bắc là 135 triệu đồng.
Sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án, các bị cáo đã hoàn trả toàn bộ số tiền đã nhận.
Ngoài ra, gia đình Nguyễn Văn Sáu tự động nộp 100 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả, Vân nộp 20 triệu đồng.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Phan Hoàng Vinh, Lê Hoàng Việt.
Cùng chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, cùng với tội giết người và Lê Thị Kim Thúy là mẹ ruột của hai bị cáo Vinh và Việt về tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 15 tháng 2 năm 2023, Trần Hùng Lĩnh, chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Được Vinh cho đi nhờ xe mô tô.
Lợi dụng sơ hở trong lúc Vinh đi cất đồ, Lĩnh ở ngoài lấy xe mô tô của Vinh chạy về hướng phà An Hòa.
Việt điều khiển xe mô tô chở Vinh đuổi theo Lĩnh và xảy ra mâu thuẫn. Vinh dùng dao tự chế mang theo, chém Lĩnh tử vong.
Sau khi gây án, Vinh và Việt mang hung khí về nhà cất giấu rồi thông báo cho Lê Thị Kim Thúy biết sự việc, sau đó bỏ trốn.
Để che giấu hành vi phạm tội của Vinh và Việt, Thúy mang con dao gây án ném xuống sông.
Ngày 11 tháng 3 năm 2023, Việt ra đầu thú, còn Vinh đến ngày 14 tháng 3 năm.
2023 thì bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu vực cầu Mỹ Thuận thuộc tỉnh Vĩnh Long.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Hoàng Vinh tù chung thân, Lê Hoàng Việt 10 năm tù cùng với tội giết người.
Và Lê Thị Kim Thúy 1 năm tù treo về tội che giấu tội phạm, đồng thời buộc bị cáo Vinh có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền 30 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định.
Khởi tố và bắt tạm giam đối với Trương Thanh Trường, còn gọi là Trường Anh, và Trương Thanh Trường Em.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Vào ngày 6 tháng 3 năm 2024, Công an phường Vĩnh Hiệp và lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá.
Phát hiện và kịp thời ngăn chặn hai nhóm với hàng chục đối tượng, đa số là thanh thiếu niên.
Chuẩn bị tụ tập để đánh nhau, thu giữ nhiều hung khí gồm dao, búa, chỉa tự chế các loại.
Đồng thời tiến hành mời các đối tượng có liên quan về trụ sở để điều tra làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng của cả hai nhóm nói trên đã thừa nhận hành vi chuẩn bị hung khí.
Và thống nhất cùng đồng bọn để đi đánh nhau gây thương tích để giải quyết mâu thuẫn với nhau.
Hôm nay tại cơ sở giáo dục bắt buộc Cồn Cát thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an đóng trên địa bàn huyện Cù Lao Dung.
Tỉnh Sóc Trăng, Tòa nhân dân thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã tiếp tục mở 47 phiên họp xem xét.
Quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính, đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc đối với 47 đối tượng.
Theo hồ sơ vụ việc, vào ngày 24 tháng 2 năm 2024, các đối tượng cùng với nhiều học viên khác.
Đang chấp hành quyết định tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng đã có hành vi la hét.
Đập phá cửa rào, gây dối trật tự công cộng, đánh cán bộ làm nhiệm vụ, kích động, bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Công an thành phố Sóc Trăng tiến hành phối hợp điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định.
Tại phiên họp, các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Sau khi xem xét hồ sơ đề nghị và trình bày của các đối tượng, Tòa nhân dân thành phố Sóc Trăng công bố quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính.
Đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc đối với 47 đối tượng, thời gian chấp hành từ 20 tháng cho đến 23 tháng.
Liên quan đến hành vi trên, trước đó vào ngày 13 tháng 3 năm 2024, Tòa nhân dân thành phố Sóc Trăng đã tổ chức họp.
Xem xét và công bố quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính, đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc đối với 90 đối tượng.
Thời gian chấp hành từ 20 đến 24 tháng.
Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cùng với các đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đất tài sản với tổng số tiền 8.600 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã dành thời gian để đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố tại phiên tòa.
Và các luật sư bào chữa cho các bị cáo tham gia thẩm vấn các bị cáo và hỏi các bị hại những vấn đề liên quan đến vụ án này.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát và luật sư bào chữa tại phiên tòa.
Nhiều bị hại cho biết họ chưa nghiên cứu đầy đủ những tài liệu trong vụ án liên quan đến mình.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa giữa buổi sáng để dành thời gian cho các bị hại nghiên cứu thêm hồ sơ.
Đến chiều nay, tòa tiếp tục phiên xét xử.
Trong phần thẩm vấn sáng nay, 20 tháng 3, trả lời câu hỏi của luật sư bào chữa.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng tiếp tục thừa nhận trên cương vị lãnh đạo tập đoàn Tân Hoàng Minh, bị cáo trực tiếp chỉ đạo mọi hoạt động.
Một số công việc ủy quyền cho cấp dưới và lãnh đạo các công ty con thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng một lần nữa thừa nhận bị cáo có trách nhiệm cao nhất trong tập đoàn Tân Hoàng Minh khi xảy ra vụ án này.
Trong phiên xét xử ngày 19 tháng 3, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng với con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Và các bị cáo đồng phạm đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã xác định.
Trình bày trước tòa, các bị hại đều mong muốn sớm được nhận lại số tiền đã mua trái phiếu của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo.
Liên quan đến đường dây tín.
Dụng đen qua các ứng dụng trên mạng xã hội với quy mô hơn 20.000 tỷ đồng.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
theo cáo trạng từ năm hai nghìn mười năm
2018 đến nay, Luang, Li Xiaohu, Wu Yangchao và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác đã đến Việt Nam.
Để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng thông qua các ứng dụng app trên điện thoại di động.
Hoặc các đường link website do các đối tượng này tạo ra.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Các đối tượng này đã thông qua đối tượng Nguyễn Chánh Thiên trực tiếp thuê nhiều người Việt Nam đứng tên.
Thành lập các pháp nhân thương mại ảo, công ty ma, tuyển dụng nhân sự.
Tổ chức hoạt động cho vay.
Với lãi suất từ 1.981% đến 2.346% một năm.
Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại.
Nhằm mục đích rửa tiền qua bất động sản, chuyển tiền trái phép ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Trong đó cơ quan chức năng xác định Lu Wang là chủ mưu cầm đầu đường dây.
Thu lợi bất chính từ hoạt động cho vay lãi nặng hơn 6,7 tỷ đồng.
40 bị cáo được đưa ra xét xử trong giai đoạn 1 của vụ án.
Ngoài ra sẽ có 70 bị can khác liên quan đến vụ án.
Sẽ được đưa ra xét xử trong giai đoạn hai.
Dự kiến phiên tòa xét xử diễn ra trong 3 ngày, 20 đến 22 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước đã bàn giao hồ sơ vụ vận chuyển thuốc lá lậu.
Và đối tượng Phạm Văn Mãi, thường trú tại ấp Trâm Vàng, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Cho công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước điều tra theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ ban đầu.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng chức năng.
Kiểm tra xe ô tô tải lưu thông trên quốc lộ 14 theo hướng thị xã Trơn Thành, thành phố Đồng Xoài.
Qua kiểm tra phát hiện trong thùng xe ô tô có 4 bao thuốc lá điếu hiệu Z.
Được ngụy trang che giấu kỹ lưỡng trong thùng xe.
Theo lời khai của tài xế Phạm Văn Mãi, toàn bộ số thuốc lá điếu đang vận chuyển trên xe ô tô.
Là hàng nhập lậu, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Mặc dù biết là hàng cấm nhưng ông Mãi vẫn đồng ý vận chuyển thuê cho một người tên Lớn.
Chưa rõ nhân thân lai lịch với tiền công là 2 triệu đồng.